Còn trong chiều tối ngày 16 tháng 6, một xe tải gặp sự cố trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh. Khi tài xế và phụ xe tải đang đứng sửa xe.
Thì bị xe đầu kéo lao đến tông trúng khiến phụ xe tải tử vong.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 chiều ngày 16 tháng 6, xe đầu kéo biển số 51C19028.
Chạy trên quốc lộ 1 hướng từ vòng xoay An Lạc về ngã tư An Sương.
Khi qua giao lộ Tân Kỳ Tân Quý, quận Bình Tân khoảng 100 m.
Thì xe đầu kéo tông thẳng vào đuôi xe tải biển số 51C 75678 đang dừng đậu trong quốc lộ 1.
Sát giải phân cách của hai chiều đường. Hậu quả khiến phụ xe tải tử vong tại chỗ.
Theo người dân chứng kiến cho biết trước đó, xe tải chạy đến khu vực trên thì gặp sự cố.
Tài xế cho xe dừng lại trên đường, sát giải phân cách của hai chiều đường, rồi cùng phụ xe xuống sửa chữa.
Trong lúc cả hai đứng sửa xe thì xảy ra tai nạn đau lòng này.
Hiện vụ tai nạn đang được đội cảnh sát giao thông Phú Lâm, công an tp Hcm xử lý điều tra.